Đồng hành cùng Phụ nữ Biên cương là chương trình phối hợp giữa Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam.
Và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng nhằm chia sẻ một phần khó khăn của nhân dân.
Phụ nữ các xã biên giới hải đảo thuộc diện đặc biệt khó khăn trong cả nước.
Và thông qua những việc làm cụ thể, thiết thực của cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Cũng như là các cấp, phụ nữ đã và đang để lại những dấu ấn đậm nét.
Trong đồng bào các dân tộc vùng biên giới.
Chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương dưới sự phối hợp của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tỉnh.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La sẽ đem đến nhiều hiệu ứng tích cực.
Với việc truyền thông liên tục hiệu quả, chương trình đã lan tỏa, tổ chức thành phong trào rộng khắp.
Huy động sự chung tay của các tổ chức cá nhân.
Dành sự quan tâm đặc biệt đối với phụ nữ ở các xã vùng biên giới.
Từ
Khi được sự hỗ trợ của nhà nước, gia đình tôi cũng.
Đã mua một cặp bò sinh sản để vươn lên thoát nghèo.
Trong quá trình chăn nuôi cũng đã được Hội Phụ nữ xã và cán bộ thú y.
Đến tận nhà để hướng dẫn kỹ thuật về chăn nuôi bò sinh sản.
Từ đó đàn bò của gia đình tôi đã phát triển tốt. Đảy 2 pi ꞌnớ ꞌcọ đảy sam tô ꞌngúa.
3 năm qua, hai bên đã phối hợp tổ chức tập huấn được 17 lớp.
Cho hơn 2.000 chị em phụ nữ về công tác phát triển kinh tế hộ gia đình.
Hơn 600 xuất quà cho chị em phụ nữ nghèo tại 17 xã biên giới.
Suất học bổng cho các cháu học sinh nghèo vượt khó.
Và nhân dịp lễ Tết với tổng số tiền gần 7 tỷ đồng và nhiều hoạt động khác.
Bộ đội biên phòng đã có cái sự huy động từ các cái nhà hảo tâm.
Các cái doanh nghiệp ở trên địa bàn trong và ngoài tỉnh để hỗ trợ cho cái chương trình này.
Và cũng được cái sự ủng hộ rất cao từ các doanh nghiệp và các nhà hảo tâm cho các cái chương trình.
Mỗi cái chương trình như vậy thì cái nguồn hỗ trợ của biên phòng cho các cơ sở thì rất là lớn.
Trong thời gian tới thì Bộ Chỉ huy.
Biên phòng Sơn La sẽ tiếp tục phối hợp tốt với lại Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh.
Để tiếp tục làm sao chỉ đạo cho Hội Liên hiệp Phụ nữ các huyện biên giới.
Các đồn biên phòng làm tốt công tác phối hợp để chương trình ngày càng hiệu quả.
Đặc biệt là xây dựng cho các cái chi hội phụ nữ ở các cái xã bản biên giới hoạt động một cách nó hiệu quả.
Với nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương đã nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho đối tượng thụ hưởng.
Là trực tiếp cán bộ, hội viên hội phụ nữ các xã biên giới.
Đặc biệt hơn nữa, có nhiều chị em phụ nữ đã trở thành cánh tay nối dài của bộ đội biên phòng.
Trong đấu tranh với các loại tội phạm và đặc biệt là tội phạm ma túy ở biên giới.